Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông trực diện vào một xe máy đi theo chiều ngược lại, khiến một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.